Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đường thủy làm 17 người chết vào chiều ngày 26 tháng 2 năm 2000.
Trên biển Cửa Đại, thành phố Hội An của tỉnh Quảng Nam. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam.
Đã khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với ông Lê Sen, sinh năm 1970, trú tại thành phố Hội An.
Về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Ông Sen là người điều khiển chiếc cano gặp nạn trên biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Khiến 17 hành khách thiệt mạng. Trước đó, ông Sen lái cano Phương Đông mang số hiệu QNA.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên du lịch Phương Đông chở theo 36 khách cùng với ba thuyền viên.
Từ đảo Cù Lao Tràm vào đất liền. Khi cách trạm biên phòng Cửa Đại, thành phố Hội An khoảng 2 hải lý.
Về hướng Tây Bắc thì cano bị lật làm 17 người thiệt mạng.
Vụ án đã được khởi tố vào cuối tháng 6 năm 2022 và đang tiếp tục điều tra làm rõ.